các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Trong khi đó, một số tổ chức cá nhân còn chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch, một số hoạt động tập trung đông người vẫn tổ chức ở nhiều nơi.
Do đó, ngày 8 tháng 12, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng ban hành chỉ thị 09 yêu cầu các cấp ủy, chính quyền tập trung quyết liệt, không chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Theo đó, cấp ủy chính quyền các cấp tập trung cao hơn, quyết liệt hơn nữa trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương, đơn vị.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, thỏa mãn với những kết quả đã đạt được.
Tuân thủ sự lãnh đạo, chỉ đạo của trung ương và thành phố, hướng dẫn của ngành y tế và các ngành chức năng, phát huy tính chủ động linh hoạt.
Đề ra các giải pháp phòng chống dịch hiệu quả, phù hợp với tình hình thực tiễn tại địa phương đơn vị.
Triển khai thực hiện mô hình trạm y tế lưu động tại tất cả các xã phường thị trấn, chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện.
Thực hiện cách ly y tế, quản lý theo dõi, khám và điều trị f tại nhà theo hướng dẫn của trung ương và chỉ đạo của thành phố.
Tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, vận động, nâng cao ý thức của người dân trong phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là thực hiện các biện pháp 5K của Bộ Y tế, tuyệt đối tránh tâm lý chủ quan sau khi tiêm vaccine.
Để mỗi người dân phải ý thức được rằng sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng là trên hết.
Khi có yếu tố dịch tễ, triệu chứng, biểu hiện của bệnh cần chủ động liên hệ ngay với cơ sở y tế.
Để được tư vấn, khám, cách ly và điều trị kịp thời, thường xuyên kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm các vi phạm trong phòng chống dịch.
Nhất là tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, nhà hàng, quán ăn, cơ sở lưu trú, dịch vụ, thương mại, các hoạt động, sự kiện tập trung đông người.
Bên cạnh đó, các cơ quan địa phương, đơn vị trong toàn thành phố tuyên truyền, quán triệt, vận động, yêu cầu cán bộ đảng viên, công chức, viên chức.
Người lao động nâng cao ý thức, gương mẫu đi đầu, nêu gương trong phòng chống dịch.
Hạn chế tối đa việc tổ chức, tham gia các hoạt động có đông người tập trung, nhất là việc hiếu, việc hỷ, tiệc liên hoan, hoạt động tín ngưỡng v.v.
Tích cực vận động người thân và nhân dân cùng thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch để giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền chủ động sáng tạo linh hoạt, hiệu quả trong công tác phòng chống dịch tại địa phương, đơn vị.
Chịu trách nhiệm trước cấp trên nếu chủ quan lơ là, không quyết liệt trong thực hiện phòng chống dịch bệnh tại địa phương, đơn vị.
Ngoài ra, các sở ban ngành thành phố thực hiện đồng bộ các biện pháp tuyên truyền kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bảo vệ tốt nhất sức khỏe và tính mạng của nhân dân, đồng thời tích cực hỗ trợ và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Bảo đảm an sinh xã hội, phục hồi và phát triển kinh tế.
Công an thành phố, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hải Phòng đẩy mạnh công tác phối hợp.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, sẵn sàng có các biện pháp tăng cường ứng phó trong trường hợp dịch lan rộng.
Ban Tuyên giáo Thành ủy, Ban Dân vận Thành ủy, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội các cấp.
Nhất là tại cơ sở tiếp tục phổ biến, tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho cán bộ công chức viên chức, đảng viên, hội viên và nhân dân.
Trong việc chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, các đồng chí ủy viên Thành ủy tăng cường chỉ đạo.
Triển khai các nhiệm vụ phòng chống dịch ở địa phương, đơn vị được phân công phụ trách, thường xuyên đôn đốc.
Kiểm tra việc thực hiện, báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy, Thường trực Thành ủy.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thì ngoài sự nỗ lực và các biện pháp chặt chẽ để phòng chống dịch của các cơ quan chức năng.
thì ý thức của mỗi người dân cũng hết sức quan trọng.
Người dân hãy tự giác nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm các quy định tại các địa phương, đảm bảo tuân thủ 5K của Bộ Y tế.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã tiến hành truy vết lịch sử di truyền của những người tiếp xúc với 8 cô gái xinh đẹp này.
Những ai từng tiếp xúc chủ động liên hệ ngay với trung tâm y tế gần nhất để được hỗ trợ xét nghiệm và hướng dẫn cách ly theo quy định.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.